Thành phố Hà Nội đã chính thức bắt đầu phân luồng các phương tiện lưu thông dọc tuyến.
Từ bến xe Yên Nghĩa đến Kim Mã để phục vụ tuyến buýt nhanh đầu tiên.
Các chuyến xe buýt nhanh sẽ chạy trên làn đường riêng tại đoạn Ba La, Quang Trung, Lê Trọng Tấn.
Đường trục Bắc Hà Đông, Tố Hữu, Lê Văn Lương, Láng Hạ, Giảng Võ, nút Giang Văn Minh, Cát Linh.
Các loại xe bình thường được quy định như sau.
Xe taxi cấm hoạt động trong giờ cao điểm 6 giờ đến 9 giờ và 16 giờ 30 đến 19 giờ 30 trên tuyến Giảng Võ, Láng Hạ, Lê Văn Lương.
Mô tô, xe gắn máy, xe thô sơ bị cấm đi trên hai cầu vượt Láng Hạ, Huỳnh Thúc Kháng.
Và Lê Văn Lương Láng trong giờ cao điểm 6 giờ đến 9 giờ và 16 giờ 30 đến 19 giờ 30.
Xe tải và xe ô tô chở hàng với khối lượng chuyên chở cho phép từ 500.
bị cấm hoàn toàn trên hai cầu vượt này
Toàn trên hai cầu vượt này.